Thưa quý vị và các bạn, sau 2 năm phải tạm hoãn vì đại dịch Covid-19.
Thời điểm này, các lễ hội xuân trên cả nước đều được tổ chức trong không khí vô cùng hân hoan.
Tại tỉnh Nam Định, lễ hội chợ Viềng sẽ diễn ra vào đêm nay rạng sáng ngày mai.
Dự kiến lượng du khách về hội chợ rất đông.
Để đảm bảo an toàn cho du khách, Công an tỉnh Nam Định đã quyết định tăng cường hơn 600 cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo an ninh trật tự chợ Viềng Xuân 2024.
Ngay sau khi nhận nhiệm vụ, lực lượng tăng cường cùng với công an huyện đã tổ chức các chốt giao thông.
Phân luồng giao thông từ quốc lộ 10, quốc lộ 21 và ngay đầu tỉnh lộ 56.
Lãnh đạo công an tỉnh trực tiếp kiểm tra cán bộ chiến sĩ thực thi nhiệm vụ tại các tổ chốt bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thời tiết ấm áp thuận lợi cho du khách nên bắt đầu từ sáng sớm ngày hôm nay.
Rất đông du khách từ các tỉnh thành đã tụ hội về tham dự hội chợ Viềng.
Theo ghi nhận, tuy lượng khách đổ về đông nhưng chưa xảy ra tình trạng ùn tắc.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bị can.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Thanh Chương phát hiện đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lào về Thanh Chương.
Do Hoàng Văn Hiếu, trú tại thôn Tiên Chính, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương cầm đầu. Hiếu thường thuê người dân bản địa.
Vận chuyển ma túy đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Ngày 18 tháng 1, tổ công tác bắt quả tang Trần Văn Quỳnh đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Thu giữ hai điện thoại di động, một khẩu súng và 12 viên đạn.
Đấu tranh khai thác nhanh, lực lượng công an bắt giữ thành công đối tượng Hoàng Văn Hiếu và Trần Văn Dũng.
Trú tại xã Thanh Long, huyện Thanh Chương.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Tạ Tấn Cường, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi làm nhục người khác.
Từ đơn trình báo của nạn nhân về việc bị kẻ xấu chiếm dụng tài khoản mạng xã hội rồi tung những video nhạy cảm.
Lực lượng công an xác định đối tượng gây ra vụ việc là Tạ Tấn Cường.
Tại cơ quan điều tra, Cường khai nhận vào khoảng năm 2019, Cường và nạn nhân có quan hệ tình cảm.
Đến cuối năm 2021, hai người xảy ra mâu thuẫn và chia tay.
Vì bực tức, Cường đã tìm cách chiếm dụng tài khoản Gmail, Facebook và Zalo của nạn nhân.
Rồi gửi các đoạn video nhạy cảm của hai người cho nhiều người thân và bạn bè của nạn nhân.
Nhằm bôi nhọ, xúc phạm danh dự và nhân phẩm.
Bốn đối tượng trú tại các tỉnh Đồng Nai, Đắk Nông và Bến Tre đang bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang.
Bốn đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức tài xỉu tại một quán nước ở xã Sông Thao, huyện Trảng Bom.
Thu giữ tăng vật gồm hơn 50 triệu đồng, 8 xe máy, 7 điện thoại di động.
Vụ việc đang được lực lượng công an điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào đầu năm mới, khi người dân xuống phố vui chơi, nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp cướp giật tài sản.
Với tinh thần quyết liệt đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng đã kịp thời phát hiện.
Và có biện pháp ngăn chặn những hành vi vi phạm pháp luật manh động có thể xảy ra.
Đây là đối tượng Nguyễn Minh Vương, quê ở tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng truy xét bắt giữ khi vừa thực hiện xong hành vi cướp giật tài sản của một người phụ nữ đi đường.
Tại cơ quan công an, Vương thừa nhận thấy bị hại sơ hở nên nhanh chóng áp sát, ra tay giật lấy túi xách.
Bên trong có hơn 9 triệu đồng tiền mặt, một điện thoại di động cùng một số giấy tờ tùy thân.
Còn đây là nhóm đối tượng thanh thiếu niên trú tại quận Cẩm Lệ và quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ mời làm việc khi đã thực hiện chót lọt hàng chục vụ trộm cắp xe máy cùng nhiều tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Lợi dụng người dân vắng nhà hay đi thăm hỏi ngày Tết, các đối tượng đã phân công nhau canh chừng để đột nhập chiếm đoạt tài sản. Qua thực tế tuần tra thì cũng đã phát hiện.
Nhóm đối tượng rất là nghi vấn thì trên cơ sở những tài liệu thu thập được thì công an phường đã tổ chức gọi 4 đối tượng về để đấu tranh làm rõ. Nhờ làm tốt công tác phòng ngừa và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cơ bản được đảm bảo.
Thu hồi được lượng lớn tài sản cho nhân dân.
Trên cơ sở đó, công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai lực lượng thường xuyên ra quân tuần tra kiểm soát.
Khép kín địa bàn, nhất là tại các khu vui chơi tập trung đông người.
Trong cái đợt cao điểm tấn công tội phạm này thì.
Những phương pháp truyền thống như là phối hợp công an phường tuần tra mật phục và tuyên truyền vận động người dân.
Trong công tác phòng ngừa, tuyên truyền những quán cà phê, quán nhậu.
Ngoài ra chúng tôi còn dùng các biện pháp nghiệp vụ và đặc biệt là thường xuyên gụ hủa răn đe để mà phòng ngừa.
Thì qua đây thì cũng người dân chúng ta cũng phải hết sức cảnh giác, có biện pháp phòng ngừa.
Các loại tội phạm, đặc biệt là cái loại hình tội trộm cắp này.
Dự báo sau Tết, lượng người dân tập trung đến các địa điểm vui chơi hay lễ hội đầu năm rất đông.
Công an các đơn vị địa phương ở thành phố Đà Nẵng vẫn đang tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp.
Tuần tra mật phục, bảo vệ cho người dân thành phố có được mùa xuân an lành.
Khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay tại đường tỉnh 108 thuộc địa phận bản Nong Vai, xã Co Mạ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 7 người thương vong.
Tài xế xe khách hợp đồng biển số 29B51070 chở 17 người di chuyển từ huyện Thuận Châu.
Đi đám cưới tại xã Triềng Sâu, huyện Sông Mã. Khi đến đoạn đường nói trên thì.